Những chiến sĩ của tàu 952 vùng 3 Hải quân vừa lập thêm một chiến công mới trong ngay những ngày đầu tiên của năm 2017.
Khi vừa tổ chức tìm kiếm cứu nạn thành công tàu cá DNA 90307 TS lâm nạn khi đang khai thác hải sản trên vùng biển Hoàng Sa.
Sau 2 ngày trôi giạt trên biển, tàu cá DNA 90307 TS do ông Nguyễn Phú Hùng sinh năm 1990.
Quê ở phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng làm thuyền trưởng cùng 10 ngư dân.
Đã được bộ đội hải quân kéo về cập cảng Đà Nẵng an toàn vào lúc 2 giờ ngày 8 tháng 1 năm 2017.
Được biết, tàu cá DNA 90307 TS xuất phát tại khu vực biển Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Khi bắt đầu thả neo đánh bắt tại quần đảo Hoàng Sa thì bị tàu lạ có vũ trang xua đuổi. Tàu cá.
NA 90307 TS bị hỏng máy khi cố chạy hết tốc lực để tránh nạn. Chị là ông cầm súng chỉ miết đi mà mình chạy miết đó là hắn cũng dây giấy thoát bay á. Ấy mình bao nhiêu thời gian? Coi như là cũng có hơn 2 tiếng đồng hồ á. Hơn 2 tiếng đồng hồ. Sau là mình chết máy rồi hắn cũng thở bay á. Mình chết máy rồi chạy không được, rồi ra giáo tôi đứng ở chỗ con bô tôi ra giáo là máy chạy không được.
Vào 16 h ngày 7 tháng 1 năm 2017, nhận được lệnh thông tin tàu cá DNA 90307 TS bị hỏng máy.
Thả trôi trên biển cách đông bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khoảng 138 hải lý.